Đảng bộ xã Vĩnh Hậu A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu đã tiến hành Đại hội Đảng bộ lần thứ 12, nhiệm kỳ
Đây là đảng bộ được tỉnh ủy lựa chọn để tổ chức đại hội điểm, chuẩn bị cho đại hội đảng bộ cấp cơ sở nhiệm kỳ mới.
Sau 5 năm thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 11, nhiệm kỳ 2015-2020, xã ven biển Vĩnh Hậu A có nhiều thành tựu khá toàn diện.
Xã có tiềm năng thế mạnh chủ yếu nuôi trồng và đánh bắt thủy sản.
Hiện nay toàn xã có 3.252 ha chuyên nuôi tôm, tăng 232 ha so với đầu nhiệm kỳ. Tổng sản lượng nuôi trồng và đánh bắt thủy sản 35.700.
Với phương châm hành động đoàn kết kỷ cương, khát vọng đột phá phát triển, Đại hội đại biểu Đảng bộ xã Vĩnh Hậu A, huyện Hòa Bình, Bạc Liêu lần thứ.
Thứ 12, nhiệm kỳ 2020-2025 đã bầu ra ban chấp hành mới, đồng thời bầu trực tiếp bí thư Đảng bộ xã.
Đồng chí Nguyễn Thị Hằng được Đại hội tín nhiệm bầu lại làm bí thư Đảng bộ xã nhiệm kỳ mới.